Trong ngày 6 tháng 11, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy tổng cộng 6 thi thể của các thuyền viên gặp nạn trên các tàu bị chìm tại vùng biển Quy Nhơn.
Trong đó có 5 thi thể được tìm thấy trên vùng biển Quy Nhơn, Bình Định, một thi thể được tìm thấy tại vùng biển thị xã Sông Cầu, Phú Yên.
Từ 2 ngày nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã liên tục tìm kiếm các nạn nhân là thuyền viên trên các tàu gặp nạn.
18 tàu thuộc các lực lượng hải quân, cảnh sát biển, biên phòng đã phân chia thành 3 khu vực tìm kiếm, dàn hàng ngang để mong tìm được những nạn nhân bị trôi dạt. Chấp hành cái công điện của Thủ tướng Chính phủ ngày 4 tháng 11 năm 2017 thì Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có điện giao nhiệm vụ.
trong đó có năm thi thể được tìm kiếm các nạn nhân là thuyền viên trên các tàu gặp nạn nhân là thuyền viên trên các tàu gặp nạn nhân bị trôi giặt
trong đó có năm thi thể được tìm kiếm các nạn nhân bị trôi giặt